Như vậy, sau gần 10 tiếng trắng đêm truy bắt nghi phạm, lực lượng công an đã giải cứu thành công cháu bé về với gia đình, bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Gia đình cháu bé không giấu được niềm hạnh phúc vui mừng và gửi lời cảm ơn sâu sắc tới các chiến sĩ đã giúp gia đình đoàn tụ.
Trải qua nhiều giờ đồng hồ trong sự lo lắng, bất an khi con mình bị bắt cóc, anh Chiến, bố của cháu bé nghẹn ngào khi con được trở về an toàn.
Sau khi nhận được thông tin cháu đã được giải cứu, cảm xúc của gia đình vô cùng phấn khởi, vô cùng hạnh phúc.
Hiện tại thì cháu nhà tôi sau khi được giải cứu và về gia đình, hiện tại tâm trạng tâm lý của cháu đã ổn, cơ bản là đã ổn định.
Và gia đình cũng rất vui về điều đó, rất phấn khởi.
Xin trân trọng gửi lời cảm ơn đến lực lượng chức năng, lực lượng an ninh đã nỗ lực.
Vì nhân dân không quản đêm ngày vất vả để dồn hết tâm huyết làm sao đem lại sự bình yên cho người dân, sự hạnh phúc cho cộng đồng và sự an bình cho xã hội.
Vụ việc được người dân quan tâm và theo dõi. Biết được tin cháu bé được giải cứu và đối tượng đã bị bắt.
Vui mừng, hân hoan và an tâm là những gì người dân cảm nhận được khi lực lượng chức năng.
Phá án thành công.
Đối tượng rất là manh động và liều lĩnh, có cả vũ khí, đối tượng đã chủ động sẵn rồi.
Rất may có các đồng chí cảnh sát ở đây thì triển khai và bắt được đối tượng rất là nhanh.
Rất là cảm ơn các đồng chí cảnh sát ở đây làm việc triển khai rất là nhanh, bắt được đối tượng và không gây hậu quả gì.
Qua báo, qua tin tức thì có một đồng chí cảnh sát bị đối tượng chống trả, bị thương.
Rất mong là đồng chí, chúc đồng chí.
Mau chóng bình phục sức khỏe để tiếp tục bảo vệ Tổ quốc và người dân trên địa bàn.
Bảo đảm sức khỏe và tính mạng cho người dân là mục tiêu và trách nhiệm được lực lượng công an đặt lên hàng đầu.
Để mỗi người dân tin tưởng, ủng hộ và đồng hành với trọng trách nhiệm vụ được giao phó, đem lại bình yên cho xã hội.
Phải đảm bảo được tuyệt đối an toàn cho cháu bé.
Đấy là một cái vấn đề là chúng tôi hết sức thận trọng, cân nhắc và quán triệt.
Và các đồng chí phải thực hiện đúng theo nguyên tắc này.
Như sự quyết tâm cao, vì nước quên thân, vì dân phục vụ, sẵn sàng hy sinh để bảo vệ nhân dân, quyền lợi chính đáng nhân dân là chúng tôi đã bắt thành công.